Và sáng nay có thêm 96 ca mắc mới tại 7 tỉnh, trong đó tại Bắc Ninh có 34 ca, Bắc Giang 32 ca, 25 ca tại thành phố Hồ Chí Minh, 2 ca tại Lạng Sơn, tại Phú Thọ và Hà Nội mỗi địa phương có thêm 1 ca.
Trong số này, 73 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Có 20 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, bao gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình.
Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai và Bạc Liêu.
Căn cứ vào tình hình thực tế, từ 0 giờ ngày hôm nay 13 tháng 6, tỉnh Bắc Ninh tiếp tục nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội tại một số địa bàn.